Liên quan đến vụ cướp ngân hàng tại Huế, sau 2 ngày tiến hành điều tra, lực lượng chức năng đã phát hiện một số tang vật được cho là liên quan đến vụ cướp ngân hàng tại Huế, như là chiếc xe gắn máy, đôi giày bata, mũ bảo hiểm của nghi phạm.
Những tang vật được tìm thấy gồm một giày bata có sọc xanh, mũ bảo hiểm màu đen và chiếc xe máy hiệu Attila mang biển số 52Z5 5962 mà đối tượng này điều khiển trốn chạy sau khi thực hiện vụ cướp ngân hàng tại Huế.
Chiếc xe máy Attila được tìm thấy ở khu vực chợ Đông Ba, thành phố Huế. Riêng những vật dụng khác được tìm thấy nhiều nơi trong quá trình đối tượng này lẩn trốn.
Trước đó vào chiều tối ngày 6 tháng 12, tại phòng giao dịch Thành Nội, chi nhánh ngân hàng BIDV Thừa Thiên Huế, bị một tên cướp có mang theo súng bắn đạn bi nén khí ga đột nhập.
Chỉ trong 17 giây, đối tượng này đã cướp đi 725 triệu và trốn thoát. Hiện lực lượng cảnh sát hình sự đã tung nhiều mũi trinh sát để truy bắt nghi phạm.
Để phục vụ quá trình điều tra, chiều ngày
Tháng 12, cơ quan điều tra đã phát đi thông báo trên toàn tỉnh, vận động người dân cung cấp thông tin nhận diện đến đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng táo tợn.
Theo đó, đối tượng liên quan đến vụ cướp ngân hàng là nam thanh niên từ 25 đến 35 tuổi, cao khoảng 1m7, mang theo túi xách màu đen, đội mũ bảo hiểm màu đen.
Có gương chắn gió màu đen phía trước, mặc áo da đen, quần jean màu tối, giày bata.
Cơ quan công an vận động người dân truy tìm chiếc xe mà đối tượng gây án đã sử dụng, kèm theo thông báo là các hình ảnh nhận dạng.
Thông báo này cũng được chia sẻ rộng rãi trên các trang mạng xã hội.